Mùa thi tuyển sinh đại học cao đẳng 2017 đang đến rất gần.
Việc chọn ngành chọn nghề của thí sinh là rất quan trọng.
Nếu chọn không đúng sẽ là một sự lãng phí rất lớn cho bản thân, gia đình và xã hội.
Thế nhưng vẫn còn có rất nhiều người đang nhầm lẫn trong việc chọn nghề, chọn trường cho phù hợp.
Nghĩa là quy chiếu đúng theo kết quả học tập.
Vâng, đây cũng là một tâm lý khá phổ biến ở nhiều bạn trẻ hiện nay.
Việc học theo trào lưu, học cho có mà không hiểu rõ những điểm mạnh, điểm yếu.
Cũng như những đặc điểm cá nhân đã khiến cho nhiều em gần như bị sa lầy trong những quyết định của mình.
Đây cũng chính là một trong những nguyên nhân khiến cho chất lượng lao động của ta chưa cao.
Số sinh viên thất nghiệp hàng năm vẫn chưa có chiều hướng giảm.
Trong chuỗi chương trình tư vấn mùa thi được tổ chức hàng năm.
Không ít câu trả lời được các bạn trẻ đưa ra khiến ban tổ chức phải ngạc nhiên.
Bởi sự hồn nhiên kiểu như em thích ngành này vì có lương cao.
Em thích học ngành nào trong khối A để dễ tìm được việc làm?
Và hậu quả là chỉ mới vào năm thứ nhất, thứ hai của đại học hay cao đẳng.
Các em đã cảm thấy đuối sức, chán nản và kết quả học tập sa sút.
Ngay trong lớp em thì đã có rất nhiều bạn bỏ học ngay từ đầu năm.
Và sau khi học kỳ 1 cũng có rất là nhiều bạn bảo lưu kết quả học tập của mình.
Để tiếp tục ôn thi và chọn trường khác.
Lúc đầu em cũng nghĩ là ngành nào hot thì mình học thôi.
Nhưng bây giờ thì em có một suy nghĩ khác.
Bởi vì một tấm bằng giỏi, một tấm bằng khá thì cũng không thể quyết định được hết tương lai của mình.
Em thấy có rất là nhiều bạn học mà không thể biết là tại sao mình lại học trường này.
Tại sao mà mình lại chọn trường này?
Có nghĩa các bạn ấy cứ thế là em cảm thấy như là nhắm mắt đưa chân ấy.
Đấy là một cái rất là nguy hiểm ạ.
Việc xác định các chỉ số về năng.
Khiếu, sở thích, đam mê, mặt mạnh, mặt yếu của mỗi cá nhân gần như còn rất xa lạ với các em.
Bởi vậy hầu hết các em chọn ngành học không đúng cách.
Số liệu thống kê năm 2015 của Trung tâm Dự báo Nguồn nhân lực Tp Hcm cho thấy.
Chỉ có khoảng 5% các em học sinh hiểu rõ về ngành nghề mình lựa chọn.
Con số hiểu tương đối là 20%, chọn sai nghề là 60% và thiếu hiểu biết về nghề đến 75%.
Trong khi đó, các chương trình hướng nghiệp, các cuốn sách, các hoạt động bổ trợ.
Nhằm giúp học sinh tự khám phá.
Bản thân làm cơ sở cho việc chọn ngành, chọn nghề trong tương lai.
Vẫn còn rất thiếu trong các trường phổ thông.

Chỗ là mình luôn nghĩ là mình thích thì mình làm chứ không phải là mình đặt ra một kế hoạch nào đó. Thì người ta mới thống kê được là có khoảng 3 lĩnh vực tớ đã làm là 100%.
Mà không cần nỗ lực, đó là sở trường.
Có khoảng 8 lĩnh vực là tớ đã làm chỉ được 50%.
Còn chắc chắn có 9 lĩnh vực đã làm là chết.
Thành ra ở lớp 12, người ta định hình rất là rõ, tớ chỉ có thể làm được ba việc thôi.
Tức là ba cái nghề thôi thì bắt đầu họ mới đem họ thi vào cái trường mà.
Thành ra là họ không có khái niệm trường tốt, trường dở.
Nghề nào cũng hay hết, tùy vào năng lực của mình.
Bước vào cổng trường đại học, cao đẳng luôn là những ước mơ đẹp của tuổi học trò.
Song chọn nghề nghiệp lại là chuyện cần cân nhắc kỹ.
Đừng để tương lai của mình trở nên mịt mờ hơn.
Chỉ vì bạn không tỉnh táo nhận ra rằng mình đang phí thời gian vào những điều không phải cứ cố là làm được.